Tại huyện Đông Anh, Hà Nội đã long trọng khai mạc lễ hội Cổ Loa với sự tham dự của đông đảo khách thập phương và nhân dân trong vùng.
Lễ hội Cổ Loa được tổ chức hàng năm, bắt đầu từ ngày mùng 6 tháng Giêng là ngày vua An Dương Vương.
Người có công sát nhập Âu Việt, Lạc Việt thành quốc gia Âu Lạc anh hùng, mở mang bờ cõi xuống đồng bằng, miền biển, dựng kinh đô Cổ Loa.
Phần lễ bắt đầu bằng đám rước gồm có phường Bát Âm đi đầu đến các chức sắc và các ông tiên chỉ của các làng.
Cùng các dân đinh khiêng giá văn tế, kiệu long đình, cờ lọng đi đến đền An Dương Vương, tức đền Thượng.
Sau tiếng trống lệnh, anh cả Quậy bước vào đầu tiên, sau đó là Bát Giã theo thứ tự tiến vào cung vua.
Tiến lễ bằng oản phẩm dâng vua gọi là thi lễ cho bát xã.
Tục lệ này nhằm động viên nhân dân Bát Giã thi đua lao động sản xuất, khuyến khích nghề truyền thống của địa phương.
Các phần hội sẽ có nhiều hoạt động văn hóa dân gian như hát tuồng, hát chèo, đấu vật, chơi cờ người.
Các trò chơi thu hút dân làng như múa rối, chọi gà, cờ người, đấu vật, leo dây, bắn nỏ.
Lễ hội Cổ Loa bắt đầu từ mùng 6 đến hết ngày 16 tháng Giêng tại khu di tích lịch sử Cổ Loa, Đông Anh, Hà Nội.